Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng Mai Văn Liêm và Nguyễn Văn Phong cùng trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Do không có tiền ăn tiêu, Liêm và Phong đã nghĩ ra cách thay ảnh của mình vào giấy phép lái xe nhặt.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé